Thưa quý vị, liên quan đến vụ án sát hại chủ biệt thự ở tp Hcm.
Vào ngày hôm nay 25 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân.
Đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, Công an tp Hồ Chí Minh lấy lời khai.
Đối với Phạm Ngọc Việt, 35 tuổi, quê Hải Phòng.
Để điều tra vụ án mạng xảy ra tại căn biệt thự trên địa bàn.
Trước đó khoảng 6 giờ 30 phút ngày 24 tháng 6, một người đàn ông đang ở trong căn biệt thự.
Phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân thì nghe tiếng la hét của cha mình.
Khi ông này chạy xuống thấy cha mình bị nam thanh niên dùng hung khí đâm gục.
Người con trai hô hoán nên nghi phạm bỏ chạy.
Nạn nhân được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Nhận được tin báo, công an quận Bình Tân phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp hcm khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng.
Bước đầu cơ quan công an nhận định người đàn ông bị hung thủ dùng dao tấn công.
Gây thương tích ở vùng cổ, hông, ngực trái.
Nghi phạm gây ra vụ việc được xác định là mặc áo Grab.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, trinh sát ập vào căn nhà ở quận Bình Tân, bắt giữ Việt và đưa về trụ sở.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp.
Cùng với công an các huyện Di Linh, Đức Trọng và công an thành phố Bảo Lộc.
Triệt phá một đường dây ma túy trên địa bàn, thu giữ một bánh heroin.
Đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Nghệ An vào Lâm Đồng tiêu thụ.
Do Ngô Hoàng Long sinh năm 1974.
Thường trú tại tổ 1, phường 1, thành phố Bảo Lộc, chủ mưu cầm đầu.
Trước đó vào ngày 23 tháng 6, Ngô Hoàng Long đã điều khiển xe máy.
Chở theo thùng hàng có chứa ma túy trên đường Trần Phú, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Mà đối tượng vừa nhận được từ bến xe.
Ngay lập tức các chiến sĩ đã khẩn trương áp sát, khống chế, khóa chặt đối tượng.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện một bánh heroin.
Qua đấu tranh, Long khai nhận đã mua với giá là 120 triệu đồng.
Ngay sau đó, cơ quan công an tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Long.
Tại số 131/14 đường Đội Cấn, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Phát hiện thu giữ một cân tiểu ly điện tử cùng nhiều gói ni lông nhỏ.
Dùng để chia nhỏ ma túy để bán.
Thông tin mới về vụ đối tượng ngáo đá lấy xe cấp cứu bệnh viện gây náo loạn.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ đã khởi tố bị can bắt tạm giam.
Đối với Lâm Hoàng Nhu, 37 tuổi, trú tại tỉnh Bình Phước.
Điều tra về các hành vi bao gồm cướp tài sản, hủy hoại, cố ý làm hư hỏng tài sản.
Gây dối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Vào trưa ngày 15 tháng 6, Nhu vào siêu thị bên trong bệnh viện đa khoa.
Thành phố Cần Thơ và có biểu hiện ngáo đá.
Nhu đã lấy ba con dao Thái Lan trong siêu thị và liên tục nói lớn tiếng.
Công an phường Tân An đã nhanh chóng đến hiện trường thuyết phục bỏ dao xuống.
Nhưng Nhu vẫn lớn tiếng la lối.
Bất ngờ Nhu nhảy lên xe cứu thương, nổ máy chạy trên đường nội bộ trong khuôn viên bệnh viện.
Khi Nhu lái xe đến cổng C định chạy ra khỏi bệnh viện.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát 113 cùng các lực lượng nghiệp vụ đã truy đuổi theo Nhu.
Qua nhiều tuyến đường trên địa bàn quận Ninh Kiều để khống chế bắt giữ đối tượng.
Khi được đưa ra khỏi xe cứu thương, Nhu vẫn trong tình trạng đang say ma túy.
Và không tỉnh táo nên được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Kết quả xét nghiệm trong nước tiểu và máu của Nhu có thành phần của ma túy tổng hợp.
Bao gồm hồng phiến, cần sa và ma túy đá.
Sau khi điều trị hồi phục, Nhu được đưa về cơ quan công an để lấy lời khai.
Phục vụ cho công tác điều tra.
Từng có nhiều tiền án tiền sự lại thường xuyên tập hợp một nhóm các đối tượng.
Thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật và sử dụng trái phép chất ma túy.
Bùi Huy Hoàng tức là Hoàng Mèo, trú tại Tống Duy Tân, phường Ngọc Châu.
Thành phố Hải Dương đã bị cơ quan công an.
Khởi tố bắt tạm giam.
Vào đêm ngày 14 dạng sáng ngày 15 tháng 6, xác định Bùi Huy Hoàng đang tổ chức.
Cho khoảng gần 20 đối tượng mở tiệc ma túy và bay lắc tại nhà riêng.
Công an thành phố đã huy động lực lượng đột kích, khống chế 16 đối tượng.
Thu giữ toàn bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Trong số 16 đối tượng có 12 nam, 4 nữ đến từ các tỉnh Hải Dương.
Bắc Giang, Bắc Ninh và Đồng Nai.
Kết quả test nhanh phát hiện 14 trong số
Sáu đối tượng dương tính với ma túy.
Căn cứ vào các chứng cứ tài liệu thu thập được, cơ quan công an làm rõ.
Hoàng là người trực tiếp chuẩn bị ma túy loại ketamin, nước vui.
Và các dụng cụ cần thiết cho các đối tượng sử dụng ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ hai túi zip.
Chứa các tinh thể màu trắng.
Hoàng là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, có dấu hiệu hoạt động theo kiểu băng ổ nhóm.
Chuyên cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê, cố ý gây thương tích và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, tình hình phạm tội và tệ nạn ma túy trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Diễn biến khá phức tạp, nhất là một số đối tượng tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Từ các địa phương khác đem về Bạc Liêu tiêu thụ ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Lực lượng công an toàn tỉnh đã có nhiều biện pháp quyết liệt đấu tranh ngăn chặn ma túy.
Xâm nhập vào địa bàn.
Phản ánh của phóng viên ANTV tại Bạc Liêu.
Hơn 40 ống nhựa có chứa chất ma túy, số tiền hơn 12 triệu đồng là những tang vật lực lượng công an.
Thu giữ khi khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Triệu Thị Mỹ Hằng, sinh năm 1990.
Trú tại phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Qua làm việc với cơ quan công an, đối tượng Hằng khai nhận mua số ma túy trên.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau đó đem về chia nhỏ, đựng trong các ống nhựa.
Rồi bán cho các con nghiện với giá 150 đồng một ống.
Với thủ đoạn tinh vi hơn là giấu ma túy trong ruột.
Trái cây để vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Bạc Liêu.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang đối tượng Lý Vĩnh Thành sinh năm 1983.
Trú tại phường 1 thị xã Giá Rai, nhiều lần cất giấu với tổng trọng lượng gần 0,5 kg ma túy.
Đây chỉ là hai trong số nhiều đối tượng tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Đã bị lực lượng công an bắt quả tang.
Chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2022, Công an tỉnh Bạc Liêu đã đấu tranh.
Triệt phá 58 vụ liên quan 168 đối tượng tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy.
Thu giữ trên 350 gram methamphetamine.
Tình trạng mua bán, tàng trữ, tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Ở, karaoke, nhà nghỉ, khách sạn, vân vân có dấu hiệu hoạt động phức tạp trở lại.
Tình hình người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy vẫn phát sinh.
Trẻ quá về độ tuổi.

ngày càng tinh vi xảo quyệt gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng
Hoạt động của các đối tượng mua bán, tàng trữ trái phép chất.
Ma túy ngày càng tinh vi xảo quyệt, gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng trong quá trình đấu tranh triệt phá. Nhưng dù tinh vi xảo quyệt.
Đến đâu cũng không qua mắt được các lực lượng chức năng.
Hoạt động liên quan đến tội phạm ma túy là cái.
Loại tội phạm nó khi mà bắt xử lý thì nó phạt, cái hình phạt rất là nặng.
Nên là đa số các đối tượng nó rất là manh động, liều lĩnh.
Và cái hành vi che giấu, cất giấu ma túy cũng rất là tinh vi.
Do đó là công tác mà đấu tranh, phát hiện, đấu tranh rồi bắt để xử lý gặp rất nhiều khó khăn.
Các anh em phải bỏ rất là nhiều công sức, áp dụng đồng bộ nhiều các biện pháp nghiệp vụ.
Thì mới có thể là phát hiện, bắt giữ, xử lý.
Để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm về tệ nạn ma túy.
Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền các cấp.
Chỉ đạo đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vận động nhân dân tích cực tham gia đấu tranh, tố giác tội phạm.
Góp phần kéo giảm tình trạng tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn tỉnh.
Chế đến mức thấp nhất hiểm họa do cái chết trắng gây ra cho toàn xã hội.